Là nhân viên quản lý bảo vệ rừng nhưng thiếu trách nhiệm để lâm tặc khai thác trái phép.
Trần Văn Quy, nhân viên quản lý bảo vệ rừng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Iapa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro, tỉnh Gia Lai khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Theo đó, bị can Trần Văn Quy được phân công giao nhiệm vụ bảo vệ quản lý tiểu khu 700.
Xã Chư Crê, huyện Công Trò, nhưng đã không thực hiện hết chức trách nhiệm vụ của mình.
Để cho các đối tượng khai thác gỗ trái phép tại tiểu khu 734 với số lượng là 12 cây gỗ các loại.
với tổng khối lượng là hơn 84 mét khối gỗ.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 25 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Tạm giữ 4 đối tượng liên quan đến hành vi khai thác gỗ trái phép.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng huyện Công Tro tiếp tục điều tra làm rõ.